Tại Tuyên Quang, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Lực lượng công an huyện Sơn Dương vừa khống chế một thanh niên có hành vi mang dao đến trụ sở.
Ubnd thị trấn Sơn Dương gây dối.
Chiều ngày 20 tháng 7, trên mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại một cảnh một thanh niên.
Mang dao đến trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Sơn Dương.
Khi cảnh sát phát hiện và ngăn chặn, người này đã vung dao đuổi theo đe dọa, chém nhiều cảnh sát.
Đồng thời tìm cách lên xe máy bỏ đi.
Ít phút sau, thanh niên này bị cảnh sát khống chế tại chỗ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh, làm rõ.